Thưa quý vị, trong những ngày nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, những khu đô thị ven biển lân cận thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trở thành điểm đến thu hút đông du khách với nhiều chương trình kích cầu du lịch mới lạ, đặc sắc.
Tại khu du lịch Novaqua Phan Thiết vừa chính thức ra mắt mô hình Safari Cà phê chào đón đại lễ 30 tháng 4.
Đây là mô hình cà phê bán hoang dã đầu tiên tại Việt Nam, một điểm đến độc đáo ngay trong lòng đô thị du lịch biển.
Cùng với đó, các công viên vui chơi giải trí đã vận hành như công viên nước Wonderland Waterpark.
Lãnh địa khủng long Dino Park luôn nhộn nhịp du khách tham quan.
Điểm nhấn là lễ hội Carnival Nova World Phan Thiết diễn ra xuyên suốt kỳ nghỉ lễ.
Sẽ mang đến loạt trải nghiệm giải trí hấp dẫn mới lạ với du khách qua đại tiệc âm nhạc sôi động và những màn pháo hoa rực rỡ.
Những hoạt động đặc sắc từ chuỗi lễ hội Carnival được kỳ vọng thu hút hàng trăm ngàn lượt khách trong dịp đại lễ 30 tháng 4.
Góp phần tạo cú hích lớn cho ngành du lịch Bình Thuận, hướng đến mục tiêu đón 9,5 triệu lượt khách trong năm 2014.
Chiều ngày 28 tháng 4, Hiệp hội Cà phê Buôn Ma Thuột tổ chức trao giải cuộc thi cà phê đặc sản Việt Nam năm 2024.
Với 81 đơn vị đến từ 8 tỉnh trồng cà phê trên cả nước tham gia cuộc thi với 144 mẫu trên một lô hàng, tổng sản lượng là 255 tấn.
Trải qua nhiều vòng đánh giá khắt khe.
Cuộc thi cà phê đặc sản Việt Nam 2024 đã xác định được 129 mẫu đạt cà phê đặc sản.
Trong đó cà phê Robusta 83 mẫu và Arabica là 46 mẫu, đồng thời chọn top 3 mẫu cà phê đặc sản Robusta và Arabica cao điểm nhất để trao giải.
Theo đánh giá của ban tổ chức, mặc dù cuộc thi năm 2024 diễn ra trong bối cảnh giá cà phê tăng vọt, thách thức tính bền vững của toàn bộ chuỗi cung ứng.
Nhưng đây cũng là năm chứng kiến sự tăng trưởng vượt bậc về tất cả các chỉ tiêu liên quan về số mẫu và sản lượng cà phê tham gia thi.
Đây là năm thứ 6 diễn ra cuộc thi cà phê đặc sản.
Tỉnh Đắk Lắk đặt nhiều kỳ vọng để khẳng định thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột và trở thành điểm đến cà phê của thế giới.
Các mẫu đạt chứng nhận cà phê đặc sản sẽ được tham gia đấu giá do Hiệp hội Cà phê Buôn Ma Thuột tổ chức.
Nhằm nâng cao giá trị cà phê đặc sản, giá của cà phê đặc sản cao gấp 7 đến 8 lần so với giá cà phê thực tại.
Thưa quý vị, nhằm thu hút khách du lịch đến với thành phố Đồng Hới nói riêng và tỉnh Quảng Bình nói chung.
Chiều tối ngày 28 tháng 4 tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã diễn ra lễ hội diễu hành đường phố.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình Tuần Văn hóa Du lịch Đồng Hới năm.
Lễ hội thu hút sự tham gia của hơn 450 nghệ nhân, người mẫu, nhóm xiếc đường phố và diễn viên quần chúng.
Với những trang phục đa dạng, độc đáo và đa sắc màu, vừa mang bản sắc văn hóa của dân tộc.
Vừa mang nét trẻ trung hiện đại, rực rỡ, tượng trưng cho sự năng động và sức sống mới của thành phố Hoa Hồng xinh đẹp.
Đoàn diễu hành đi qua các tuyến đường chính của thành phố Đồng Hới, sau đó hội tụ ngay tại phía đầu cầu Nhật Lệ 1.
Tại đây các màn múa lân sư rồng, dân vũ, aerobic, múa dân gian, nhảy, trình diễn thời trang được diễn ra.
Lễ hội diễu hành đường phố là hoạt động nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa.
Tôn vinh những nét đẹp truyền thống của người dân Đồng Hới.
Tạo điều kiện để các tầng lớp nhân dân thành phố tham gia, giao lưu và hưởng thụ các giá trị văn hóa.
Đây cũng là dịp để quảng bá về du lịch biển Đồng Hới đến du khách gần xa khi tới với Quảng Bình.
Vào chiều ngày 28 tháng 4 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã diễn ra lễ bế mạc Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc lần thứ 10, khu vực 4 năm 2024.
Qua 9 ngày tranh tài sôi nổi, hơn 130 bộ huy chương được trao cho các vận động viên xuất sắc của 13 đoàn.
Là học sinh phổ thông đến từ các tỉnh, thành phố trong khu vực.
Tham gia hội khỏe có 13 đoàn với gần 1.500 vận động viên tranh tài ở 131 nội dung.
Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc lần thứ 10 năm 2024 khu vực 4 đã diễn ra theo đúng kế hoạch.
Theo điều lệ và luật thi đấu các môn thể thao.
Bộ phận trọng tài làm việc nghiêm túc, trách nhiệm cao, điều hành các trận đấu theo đúng luật, đảm bảo tính công bằng và khách quan.
Vấn đề an ninh, ăn ở của vận động viên được đảm bảo, không có trường hợp nào bị ngộ độc thức ăn hay xảy ra mất trật tự.
Các vận động viên thi đấu nỗ lực, đầy cố gắng với tinh thần thể thao cao hơn, xa hơn và nhanh hơn.
Ban tổ chức cũng trao 131 huy chương vàng, 131 huy chương bạc và 240 huy chương đồng cho các vận động viên.
Chung cuộc, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh xếp thứ nhất, đoàn chủ nhà Đắk Lắk xếp thứ nhì và đoàn Đồng Nai xếp thứ ba.